Hiến cho sự nghiệp cứu nạn cứu hộ, một công việc vô cùng thầm lặng, thế nhưng rất đỗi vinh quang của người chiến sĩ công an nhân dân.